Theo Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết, năm 2019, mỗi giây trên không gian mạng toàn cầu.
Trung bình có 108 cuộc tấn công mạng và 32 mã độc mới được tạo ra.
Mỗi giây trên không gian mạng Việt Nam, trung bình có 92 thông tin tiêu cực mới xuất hiện, chiếm tỷ lệ khoảng 8%.
Tuy Việt Nam được đánh giá về mã độc di động thấp thứ hai Đông Nam Á, số lượng các cuộc tấn công mạng cũng giảm 20-30% so với cùng kỳ năm ngoái.
Nhưng Việt Nam vẫn là tâm điểm của tội phạm mạng và có xu thế gia tăng kể cả số lượng và mức độ nguy hiểm.
Các cuộc tấn công chủ yếu theo hướng tấn công vào các thiết bị di động, tấn công mã hóa dữ liệu, tấn công mạng có chủ đích, tấn công vào các chuỗi cung ứng.